Hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh An Giang năm 2018 đã diễn ra vào sáng nay tại thành phố Long Xuyên.
Với những chính sách trải thảm đỏ, mời gọi nhà đầu tư đến với vùng đất thủ phủ của lúa gạo và cá tra này.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã đến dự hội nghị.
Với điều kiện tự nhiên thuận lợi, tài nguyên phong phú, An Giang có lợi thế trong phát triển kinh tế nông nghiệp.
Du lịch, công nghiệp chế biến nông sản thực phẩm, thương mại biên giới.
Đây cũng là địa phương được chính phủ chọn là một trong bốn tỉnh, thành phố thuộc vùng kinh tế trọng điểm vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Thủy sản được xem là ngành kinh tế mũi nhọn của An Giang với tổng diện tích thu hoạch 2.700 hectare một năm.
Sản lượng đạt trên 370.000 tấn một năm với gần 50% diện tích nuôi đạt tiêu chuẩn Global Gap, ASC, VietGAP.
Trong đó cá cha và cá ba sa được xác định là sản phẩm chiến lược của tỉnh.
An Giang có đồng bằng, đồi núi.
Với hệ sinh thái môi trường phong phú, nhiều danh lam thắng cảnh nổi tiếng, sản phẩm du lịch phong phú, đa dạng.
Có sức hút rất lớn với du khách trong và ngoài nước.
Năm 2017, tỉnh đón 7,3 triệu lượt khách, doanh thu từ du lịch đạt 3.700 tỷ đồng.
Cùng với việc cụ thể hóa, thực hiện kịp thời các cơ chế chính sách do Trung ương ban hành.
Theo thẩm quyền, tỉnh An Giang đã ban hành các cơ chế chính sách đặc thù để thu hút đầu tư, phát triển doanh nghiệp.